Thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã chính thức đưa ATM gạo nghĩa tình cấp phát gạo miễn phí cho người nghèo, người khó khăn trên địa bàn tỉnh trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội phòng chống dịch COVID-19 đi vào hoạt động.
Khi đến nhận gạo, người dân chỉ việc quét tay vào nút cảm biến, mỗi lần quét sẽ được 2 kg gạo.
Ngoài ra, những người đến lấy gạo phải thực hiện việc đeo khẩu trang, xếp hàng theo thứ tự, giữ khoảng cách 2 mét, sử dụng nước sát khuẩn rửa tay để phòng dịch bệnh.
Thời gian nhận gạo từ 8 giờ đến 11 giờ và từ 14 giờ 30 phút đến 16 giờ hàng ngày.
Tùy theo số lượng gạo vận động được, các đơn vị tổ chức sẽ duy trì ATM gạo nghĩa tình này hoạt động đến ngày 30 tháng 4.